Chỉ đạo của Chính phủ, các đồng chí đã đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng hộ để rà soát, phối hợp cách ly các trường hợp liên quan đến dịch bệnh. Thì cái bệnh lây nhiễm là cái vấn đề cách ly là quan trọng không chứ? Chúng ta làm không này tốt, cho nên cái lây ra cộng đồng chúng ta rất ít. Đặc biệt là đảm bảo an ninh trật tự, chúng ta đã đấu tranh kịp thời xử lý các trường hợp đầu cơ buôn lậu, gian lận, tham nhũng các mặt hàng phòng chống dịch bệnh, góp phần vào thắng lợi chung của đất nước. Đặc biệt, Thủ tướng nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân đã đấu tranh có hiệu quả với các âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch phản động, khủng bố, đối tượng cơ hội chính trị.
Từ đó đã chủ động đề xuất các giải pháp cơ bản chiến lược để bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Thủ tướng cũng đánh giá cao công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tranh trấn áp mạnh các loại tội phạm, nhất là các băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen, đẩy lùi tín dụng đen, kéo giảm tội phạm nói chung và các loại tội phạm nghiêm trọng nói riêng. Tăng cường đấu tranh với tội phạm kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, tội phạm về môi trường, tội phạm sử dụng công nghệ cao, thu hồi lượng lớn tài sản cho nhà nước.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy tiếp tục được triển khai quyết liệt với nhiều vụ án lớn.
Tai nạn giao thông, cháy nổ được kiềm chế và giảm sâu.
Cải cách hành chính được quan tâm đẩy mạnh.
Trong đó đã xây dựng dự án luật cư trú.
Sửa đổi và dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với nhiều nội dung đột phá.
Trong chuyển đổi phương thức quản lý dân cư, góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục theo dõi, nắm chắc tình hình thế giới, khu vực, phát huy tính chủ động, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng của đất nước.
Tâm là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Các hoạt động trên cương vị Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch năm ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, Chủ tịch IPA 41.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 21 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường phòng ngừa, xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bảo đảm tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng.
Nhất là các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo, tăng cường chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản, tổ chức các đợt cao điểm tấn công trấn áp mạnh các loại tội phạm theo chuyên đề.
Trọng tâm là tấn công, trấn áp tội phạm có tổ chức, tội phạm xâm hại trẻ em, tội phạm chống người thi hành công vụ, tội phạm kinh tế, gian lận xuất xứ hàng hóa Việt Nam, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, nhất là quản lý người nước ngoài, quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.

tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự nhất là quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài quản lý người nước ngoài
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo kịp thời, sát sao của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng thời khẳng định lực lượng Công an Nhân dân sẽ nghiêm túc tiếp thu, tổ chức quán triệt, cụ thể hóa bằng các chương trình kế hoạch hành động.
Và thực hiện có hiệu quả các ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị này.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân sẽ đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân với phương châm công an nhân dân hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Dựa vào lực lượng hùng hậu của nhân dân để công tác và chiến đấu.
Sau một ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và tập trung trí tuệ, vào chiều ngày hôm nay.
Hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2020 đã hoàn thành nội dung chương trình và yêu cầu đề ra.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị.
Phát biểu kết luận hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích, kết quả công tác mà công an các đơn vị địa phương.
Và toàn lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương phải bám sát chương trình công tác đã đề ra trong năm 2023.
Và cả nhiệm kỳ, cũng như nội dung phát biểu chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị.
Để phát huy ưu điểm, làm rõ tồn tại, hạn chế và nguyên nhân.
Chủ động đề ra biện pháp, giải pháp thực hiện có hiệu quả trong thời gian tới.
Về phương hướng, nhiệm vụ công tác từ nay đến cuối năm 2020, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Chủ động nắm chắc tình hình, dự báo sát, đúng tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương.
Biện pháp bảo vệ vững chắc chủ quyền, bảo đảm lợi ích an ninh quốc gia của Việt Nam.
Tạo môi trường hòa bình, ổn định, thuận lợi cho việc phát triển đất nước.
Tổ chức triển khai, hướng dẫn, theo dõi việc thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Nhà nước về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Về công tác bảo vệ an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị, địa phương.
Tiếp tục triển khai kế hoạch đã đề ra, trong đó tập trung thực hiện kế hoạch thực hiện chỉ thị của Bộ Công an.
Về công tác công an, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tiếp tục phối hợp, giả soát chính trị nội bộ, phục vụ công tác nhân sự cấp ủy các cấp.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương chú trọng nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Kết hợp với nâng cao hiệu quả công tác giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Đấu tranh quyết liệt, triệt xóa bằng được các băng nhóm tội phạm.
Bộ trưởng nhắc lại, nơi nào còn băng nhóm tội phạm thì lực lượng công an nơi đó không hoàn thành nhiệm vụ.
Trách nhiệm của lực lượng công an là phải triệt xóa bằng được, triệt xóa hết các băng ổ nhóm tội phạm.
Nơi nào còn các băng nhóm tội phạm hoạt động lộng hành, gây bất an trong nhân dân.
Thì phải kiên quyết xem xét trách nhiệm và thay thế đối với người đứng đầu công an địa phương.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục tăng cường lực lượng cho công an xã.
Chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng có liên quan, tổ chức bồi dưỡng, tập huấn.
Hướng dẫn nâng cao năng lực, trình độ nghiệp vụ cho lực lượng công an xã chính quy.
Đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, thực sự là chỗ dựa của dân.
Sau khi bế mạc hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Và chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ công tác trọng tâm.
6 tháng cuối năm 2020, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi họp báo.
Dự buổi họp báo có đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an cùng đông đảo phóng viên thông tấn báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thông báo đến báo chí các nội dung nổi bật về công tác công an 6 tháng đầu năm 2023.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng.
Nhà nước thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đạt và vượt các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Công an nhân dân là lực lượng tuyến đầu cùng với các cấp, các ngành, địa phương quyết liệt triển khai.
Thực hiện có hiệu quả các chủ trương của Đảng, giải pháp của Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ án nhóm đối tượng khống chế.
Bắt cóc một gia đình doanh nhân ở thành phố Hồ Chí Minh, sau đó buộc nạn nhân chuyển 35 tỷ đồng.
Trong ví điện tử sang tài khoản của chúng.
Bên cạnh đó là việc kinh doanh tiền điện tử, việc vay tiền qua ứng dụng điện thoại.
Có nhiều biến tướng vi phạm pháp luật.
Thiếu tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự đã thông tin đến báo chí về vấn đề này.
cục trưởng cục cảnh sát hình sự đã thông tin đến báo chí về vấn đề này
Liên quan đến việc bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong dự án luật cư trú sửa đổi vừa được Bộ Công an trình Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ 9 vừa qua.
Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cho biết.
Đây là một dự án luật rất quan trọng và quy định trên là phù hợp với thực tế hiện nay. Trong bối cảnh.
hay đây là một dự án luật rất quan trọng và quy định trên là phù hợp với thực tế hiện nay
Tại buổi họp báo, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao đổi thông tin.
Với các cơ quan báo chí về một số nội dung liên quan đến quá trình thay đổi tội danh.
Của nhóm đối tượng nguyên là thanh tra Bộ Xây dựng có hành vi vi phạm pháp luật.
Trong quá trình thanh tra tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Vụ án tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Kết quả sử dụng phương tiện xe đạp trong công tác tuần tra phòng chống tội phạm của lực lượng công an.
Phát biểu kết luận buổi họp báo, Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ sự cảm ơn.
Và mong muốn luôn nhận được sự đồng tình, ủng hộ của các cơ quan báo chí.
Thông tin chính xác, kịp thời những chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đề nghị các cơ quan báo chí tiếp tục quan tâm.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, đấu tranh phản bác có hiệu quả những thông tin.
Quan điểm sai trái, thù địch, nhất là các hoạt động lợi dụng các trang mạng xã hội.
Để kích động chống Đảng, nhà nước, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Đặc biệt là thời điểm trước và trong khi diễn ra Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ trao bằng tiến sĩ.
Năm 2020 cho 25 tân tiến sĩ và đây sẽ là đội ngũ cán bộ có phẩm chất chính trị vững vàng.
Kiến thức chuyên môn sâu và khả năng vận dụng lý luận vào giải quyết những vấn đề.
Trong thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, tăng cường năng lực.
Quản lý, lãnh đạo, chỉ đạo công tác chuyên môn.
Tại buổi lễ, 25 nghiên cứu sinh đã được trao bằng tiến sĩ.
Năm 2020 với các đề tài luận án đều là các vấn đề cấp thiết trong lý luận và thực tiễn.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tăng cường năng lực.
Quản lý lãnh đạo chỉ đạo công tác chuyên môn.
Kết quả này góp phần khẳng định chất lượng đào tạo sau đại học của Học viện Cảnh sát.
Nhân dân trong công tác đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, cán bộ có trình độ khoa học.
Cho lực lượng Công an Nhân dân nói riêng, Bộ Quốc phòng, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tòa án nhân dân và cho lực lượng công an Lào, Campuchia.
Cũng tại buổi lễ, lãnh đạo Học viện Cảnh sát Nhân dân mong muốn các tân tiến sĩ.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, cống hiến hết tài năng và trí lực của mình.
Vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Tích cực tham gia nghiên cứu những vấn đề mới phát sinh trong thực tiễn để đúc kết.
Kinh nghiệm, góp phần bổ sung phát triển lý luận công an nhân dân.